Đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản, khi bị phát hiện, đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Isen Bia.
Trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày 20 tháng 9, Ysen mang theo dao và kìm cắt sắt đến nhà Yterpit Mlo.
Chú cùng địa phương để rủ đi trộm cắp. Cả hai sau đó đến xã Giang Cang, huyện Crong Bông.
Sau khi đột nhập vào ba tròi dãy không trộm cắp được tài sản có giá trị.
Hai đối tượng tiếp tục đến nhà bà Mai Thị Hoa, chú tại xã Giang Cang.
Yterpit đứng ở ngoài cảnh giới, còn Ysen đột nhập vào trong.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị anh Nguyễn Duy Tân, con trai của bà Hoa phát hiện hô hoán.
Ysen ngay lập tức rút dao đâm một nhát vào bụng của anh Tân khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ, thương tích 45.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà dân để trộm cắp.
Nhưng bị phát hiện truy đuổi nên bỏ chạy về nhà.
Hiện công an huyện Crong Bông đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Yterpit Mlo theo quy định của pháp luật.